Thưa quý vị, sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 8.600 tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội các bị cáo và nêu quan điểm giải quyết của vụ án.
Quá trình xét xử công khai tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng 14 bị cáo đồng phạm đều thành khẩn nhận tội như cáo trạng đã nêu.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, xâm hại tài sản của nhiều nhà đầu tư nên cần có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với hành vi phạm tội của các bị cáo mới đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chỉ đạo trong vụ án nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Về số tiền hơn 8.600 tỷ đồng mà Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã chiếm đoạt của hơn 6.600 nhà đầu tư là bị hại trong vụ án này.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã.
Truy thu toàn bộ số tiền trên.
Đối với đề nghị của các bị hại đòi quyền lợi, đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy có căn cứ chấp nhận hoàn trả cho các bị hại số tiền gốc.
Đối với tiền lãi theo hợp đồng mà các bị hại đã ký hợp đồng mua trái phiếu của Tập đoàn Tân Hoàng Minh, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
9 gói trái phiếu Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm pháp luật nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên giao dịch này vô hiệu.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trong đó Đỗ Anh Dũng từ 9 đến 10 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 5 đến 6 năm tù.